Trái ngược với tình hình khả quan ở Hồng Kông, Hàn Quốc vẫn đang ghi nhận số ca nhiễm cao chưa từng thấy vì biến chủng Omicron.
Thế nhưng nước này vẫn quyết định nới lỏng các quy định phòng dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Theo CNA, vào tháng 12 năm 2021, Hàn Quốc đã áp đặt các hạn chế phòng dịch mới để ngăn đại dịch Covid-19 lây lan.
Vào đầu tháng 2, lệnh giới nghiêm này tiếp tục được gia hạn khi Hàn Quốc ghi nhận số ca mắc cao kỷ lục.
2 tuần sau, số ca nhiễm mới đã tăng gấp gần 4 lần lên trên 100.000 ca.
Bất chấp số ca mắc tăng theo cấp số nhân, giới chức vẫn tuyên bố nới lỏng giờ giới nghiêm từ 9 đến 10 giờ tối.
Nhiều quy định phòng dịch khác nhau sau đó cũng được dỡ bỏ, dù số ca mắc tiếp tục lập kỷ lục mới trong tuần này, với trên 210.000 ca mắc.
Sau khi làn sóng Omicron tràn vào Hàn Quốc.
Chính phủ nước này đã tuyên bố sẽ chuyển trọng tâm sang sống và điều trị bệnh COVID-19 như một bệnh đặc hữu, giống cúm mùa.
Giới chức nhận định đây là thời điểm thích hợp hơn bất kỳ thời điểm nào khác.
Omicron đã nhanh chóng trở thành biến thể thống trị ở Hàn Quốc, với 86% dân số đã tiêm chủng đầy đủ và 60% người dân đã tiêm mũi tăng cường.
Giới chức cho biết số ca mắc hàng ngày ở Hàn Quốc có thể tăng, nhưng số ca nguy kịch và tử vong vẫn ở mức thấp.
Tính đến tuần trước, Hàn Quốc mới sử dụng khoảng 40% giường bệnh.
Chuẩn bị cho các trường hợp nguy kịch trên toàn quốc.
Trong khi đó, nhiều bệnh nhân COVID-19 đang tự điều trị tại nhà.
Việc truy vết tiếp xúc vốn cần nhiều nhân lực, tiêu tốn chi phí đã không còn cần thiết.
Song khi người dân đã quen với những hạn chế phòng dịch, những thay đổi trong làn sóng Omicron đã khiến cho nhiều người không khỏi lo lắng.
Vì vậy, một trong những lý do khiến giới chức đau đầu hiện nay là việc thuyết phục người dân rằng nới lỏng hạn chế vẫn đảm bảo an toàn cho họ.
Việc nới lỏng hạn chế phòng dịch vào thời điểm biến thể Omicron bùng phát.
Là một điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, động thái này cũng mang tính chính trị sâu sắc khi cuộc bầu cử tổng thống sắp diễn ra ở Hàn Quốc vào ngày 9 tháng 3 tới đây.
Trong khi Tổng thống đương nhiệm Moon Jae-in không đủ điều kiện để tranh cử nhiệm kỳ thứ hai.
Đảng của ông hy vọng ứng cử viên Lee Jae-myung có thể giành chiến thắng.
Việc dỡ bỏ hạn chế phòng dịch sẽ tạo nên chiến lược chính trị hiệu quả.
Các chủ doanh nghiệp nhỏ cũng hoan nghênh điều này khi giới hạn về lượng khách và giờ giấc hoạt động đã ảnh hưởng nặng nề đến họ.
Nhiều người cho rằng thảm họa kinh tế đang đè nặng lên áp lực mở cửa.
Trong một cuộc thăm dò vào giữa tháng 2, khi được hỏi liệu có cần giới hạn thời gian hoạt động kinh doanh hay không.
Người tham gia khảo sát trả lời là không, nhưng có đến 41% muốn chính phủ duy trì các hạn chế này.
Ngoài ra, 84% người được hỏi cho biết vẫn nên bắt buộc đeo khẩu trang trong các không gian kín.
Chẳng hạn như khi đi phương tiện giao thông công cộng.
Đó là một trong những dấu hiệu cho thấy người Hàn Quốc chưa sẵn sàng.
Mở cửa trở lại hoàn toàn.